Cô chủ của quán chè.

Chưa? Em thì uống nó bị khé khé nào ấy, ngọt quá hay sao anh ạ? Cái đồ anh đồ tươi mới mới lấy mà.
Ok, để anh đổi cho.
Đây của em đây.
Xem được có con khé nữa không?
Em cần loại khác không?
Có cái gì ngon hơn cái cam cà rốt không anh?
Vâng, cho em bưởi đi.
Bưởi á? Ok, đánh lấy bưởi rồi. Em thử bưởi nhá.
Ôi, bưởi gì mà chua thế?
Quýt bưởi phải có tí chua chứ.
Không, chua này em không uống được ấy.
Thế có tiền đường không? Thanh lên đường cho.
Trước những đòi hỏi của cô gái, anh chủ quán vẫn vô cùng niềm nở phục vụ.
Em vừa 2 góc, em chia hai góc rồi.
Bởi vì khách anh từ xưa anh làm mấy năm rồi rồi.
Nước em mang về đấy nhá.
Chán dã man ấy, chán dã man ấy.
Chỗ nó cao mà anh.
đây đây anh nó làm rồi
Cảm ơn nhá, không cần nữa đâu.
Em đi đâu đấy?
Em đi đâu ấy?
Hindi.
Ạ? Em đã thanh toán tiền nước cho anh chưa?
Nữa kìa.
Ừ. Nhưng mà em quên mang tiền rồi anh ạ.
Em quên mang tiền rồi anh ạ.
Nhưng mà em lại quên mất mang tiền rồi, bây giờ như nào rồi ạ?
không có tiền thì em để lại cái gì hoặc là em bảo tiền em về
Nhưng mà không có gì để để.
Quên mất mang tiền rồi.
Anh nói bây giờ này, em vào quán từ đầu, nắng nôi anh em yêu cầu gì có cái đấy. Đây.
Em có hai cốc nước, em gọi hai nước đưa về.
Uống em không vừa lòng ấy.
Không vừa lòng em phải trả tiền chứ, vì khách em làm bao nhiêu rồi, có ai chê đâu.
Khách hàng nhà em mới gặp lần đầu.
Vì sao? Bởi vì là vào gọi hết cái nọ cái kia.
Có người cũng phải quên tiền chứ anh, đời mà. Người ta quên tiền nó để.
quên tiền thì em để cái gì ở đấy hoặc là gọi người nhà mang tiền lên
Chứ không ai mà đứng dậy về.
Đáng lẽ em phải nói câu đó trước là em đứng dậy em đi về.
Em định về á?
Thôi anh ơi, có vài cốc nước thôi để lần khác đi, tối em. Anh ơi.
Bà này bà ấy uống nước mà còn chưa trả tiền, đi Grab tiền đâu mà trả.
Anh không phải lo, anh kệ anh ấy cứ đi đi anh.
Không phải lo, anh cứ đứng đấy. Anh đi đây nhiều rồi.
Em có tiền trả tiền xe, anh kệ anh ý.
Về nhà em có người ra.
Chủ quán thì đây tiền người ta cả đang em uống cả mấy trăm nghìn tiền nước rồi bây giờ em lại đòi về.
Anh buồn cười nhỉ, bây giờ làm gì có ai lên để mà giả cho anh đâu.
Ai em có điện thoại em gọi bạn em giả à?
Thì mình thì có người vào quán thì mình cũng mời vào uống nước thôi thôi.
Nhưng mà kiểu vào trong yêu sách này nọ cái thứ kia.
Thì buổi trưa nóng thì ai chả bức xúc đúng không?
Xong rồi một lúc yêu sách họ đáp ứng đủ đứng dậy về.
Thì mình cũng chỉ có giữ lại để thanh toán kia thôi.
Nhưng mà bạn cứ bảo là một hai nhì nhằng đi để tối quay lại.
Thì mình cũng nghĩ là quả này chắc cũng gặp người chơi bừa ấy. Ở tình huống tiếp theo, diễn viên.
Chị vay tiền cháu.
Dạ đâu. Vay cháu 200 rồi sáng cho cháu chở chị đấy.
Bao nhiêu chỗ rồi?
Thì cứ đưa đồ đi xem nào.
Mình thì không giả nó Bây giờ chị trả tiền em đi chưa?
Cuộc cãi vã đã thu hút được sự chú ý của rất nhiều người qua đường.
Chị buồn cười nhá.
Trong ví chị chứ không có.
Sao em
Cứ bình tĩnh để chị bình tĩnh để giải quyết.
Thế nào? Cho em cứ đưa đồ đây đã. Bây giờ chị định thế nào?
bây giờ chị vay em hai trăm linh nha
Trăm nhá. Chị hỏi em đi xe ôm nhá.
Xem hết tờ nhá.
Sáng giờ chị chở, em chở chị bao nhiêu chỗ rồi? Cứ nói nhỏ.
Xem nào, xong rồi đưa đây xem nào.
Làm gì mà phải quát lên như thế?
bây giờ chị không có tiền chị định nào
Chị gọi bạn chị ra đi.
Tầm hết đồ chị làm sao mà chị gọi cho bạn Chị gọi bạn chị ra đây.
Em cứ từ từ đưa đồ đây đã.
Đây điện thoại chị đây, chị gọi bạn chị đi.
Trên xã hội là hơi bị nhiều luôn.
Chứ không phải đây là cảnh đầu tiên.
Lên là cô là cứ nhìn thấy như thế.
Cô phải đấu tranh bằng được.
Phải giảm tiền bằng được cho người ta.
Đó là phản ứng của các nhân vật.
Trong tình huống gặp phải thánh quỵt tiền.
Vậy còn bạn?
Bạn sẽ làm gì?
Có đôi khi trong cuộc sống.
Chúng ta gặp phải khó khăn về tiền bạc.
Nhưng cũng không vì thế.
Mà tính kế ăn quỵt tiền của người khác.
Hãy thẳng thắn chia sẻ khó khăn của mình.
Để nhận được sự giúp đỡ chân thành của mọi người.
Vì cuộc sống cho đi và nhận lại.